Trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên. Công an tỉnh Quảng Trị vừa tạm giữ hai cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị, CDC Quảng Trị.
Để điều tra làm rõ về hành vi bán bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 ra bên ngoài để trục lợi.
Đó là ông Đỗ Đình Phi và Lê Quang Việt, cán bộ khoa xét nghiệm của CDC Quảng Trị.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trong năm 2020 và 2021.
CDC Quảng Trị và Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã mua 21 gói thầu.
Bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS cov 2 của công ty Việt Á.
Thông qua công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế với số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đề nghị truy tố 20 bị can về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra xác định có 5 bị can đã có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại hai kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021 và kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra có hai bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước tại kỳ thi tuyển dụng công chức nhà nước tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và 13 bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước tại kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Các bị can thuộc công chức, viên chức, giáo viên, các sở ngành, văn phòng Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các huyện trong tỉnh Lạng Sơn.